Khẩu trang đi thu gom các khẩu trang y tế đã qua sử dụng để tái chế bán ra thị trường. Đặt hàng trực tuyến, phục vụ tại nhà là những dịch vụ đang lên ngôi trong những ngày gần đây do người tiêu dùng ngại ra đường trong mùa dịch. Các sàn thương mại điện tử ghi nhận lượng giao dịch tăng đột biến từ 5 thậm chí 10 lần cho các mặt hàng thiết yếu.
Ngay cả với những ngành hàng thông thường khác cũng đang ghi nhận sức mua tăng bất thường.
Cùng với đó, các dịch vụ giao hàng cũng đắt khách nhiều hơn so với bình thường.
Quyền lợi bảo hiểm luôn là vấn đề mà người tiêu dùng quan tâm.
Nhất là khi dịch bệnh do chủng mới của virus corona xuất hiện tại Việt Nam.
Với những bệnh nhân ở diện nghi ngờ nhiễm bệnh cần cách ly, giám sát.
Khi kết quả xét nghiệm âm tính sẽ thanh toán theo quy định của bảo hiểm y tế.
Bệnh nhân dương tính với virus corona sẽ được điều trị miễn phí.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng sẽ thanh toán chi phí điều trị với trường hợp nghi ngờ nhiễm virus corona.
Với các loại bảo hiểm tự nguyện khác, một số hãng bảo hiểm cho biết toàn bộ các trường hợp được cách ly điều trị tại bệnh viện.
Do nghi ngờ nhiễm virus corona được xem là điều trị tại khoa chăm sóc đặc biệt và được hưởng các quyền lợi bảo hiểm tương ứng.
Báo cáo đánh giá sơ bộ ảnh hưởng của dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới virus corona gây ra đối với kinh tế xã hội Việt Nam.
Của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy trong lĩnh vực xuất nhập khẩu, mức ảnh hưởng không hề nhẹ.
Cụ thể về xuất khẩu, nếu dịch corona kết thúc cuối quý 1 năm 2020, ước tính kim ngạch xuất khẩu quý đầu năm đạt 46,5 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 21% so với cùng kỳ năm trước.
Riêng xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc giảm 25.
Ở chiều ngược lại, nhập khẩu quý đầu năm ước tính đạt 50 tỷ đô la Mỹ, giảm 13% so với cùng kỳ năm trước.
Riêng thị trường Trung Quốc giảm 12%.
Số liệu thực tế từ Tổng cục Hải quan cho thấy trong tháng 1 năm 2020, giá trị xuất khẩu của Việt Nam sang Trung Quốc.
Chỉ đạt 2,75 tỷ đô la Mỹ, giảm hơn 35% so với tháng 12 năm 2019. Ngành du lịch Việt Nam ước tính sẽ phải chịu thiệt hại từ khoảng 6 đến 7,7 tỷ đô la Mỹ do ảnh hưởng của dịch bệnh trong 3 tháng tới. Dự kiến trong 3 tháng đầu năm, khách Trung Quốc đến Việt Nam giảm 90 đến 100%, tương đương 1,7 đến 1,9 triệu lượt khách, với thị trường khách quốc tế còn lại giảm 50 đến 70%, tương đương 2 đến 2,8 triệu lượt.
Khoảng thời gian khó khăn với du lịch Việt Nam, tuy nhiên nhân cơ hội này có thể kiện toàn chất lượng điểm đến, tập trung đào tạo nhân lực, đặc biệt xây dựng môi trường du.
Lịch văn hóa văn minh, an toàn hơn. Theo đánh giá của JLL, tiềm năng của thị trường bán lẻ Việt Nam đã thu hút sự chú ý của nhiều nhà đầu tư bất động sản.